Tại cuộc gặp Bộ trưởng Ngoại giao Sergei Lavrov, hai bộ trưởng đánh giá quan hệ hai nước đang phát triển tích cực.
Hai bên tăng cường các chuyến thăm và tiếp xúc song phương ở các cấp, hợp tác kinh tế, thương mại, du lịch, an ninh quốc tế.
Về các vấn đề khu vực và quốc tế, hai bên chia sẻ quan điểm giải quyết vấn đề bằng các biện pháp hòa bình.
Theo đúng với luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển một nghìn chín trăm.
Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác Nga ASEAN.
Và khẳng định ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cảm ơn Nga ủng hộ vào vị trí.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và đề nghị Nga tiếp tục hợp tác.
Trong nhiệm kỳ làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an 2020-2021 cũng như Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan Don Pramudwinai, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Chúc mừng Thái Lan đã có nhiều thành công trên cương vị Chủ tịch ASEAN và khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ Thái Lan.
Đảm nhiệm tốt vai trò chủ tịch.
Trao đổi về các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương, hai bộ trưởng cho rằng cần sớm hoàn tất xây dựng.
Chương trình hành động giai đoạn 2019-2024 về triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Nhằm triển khai các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, đặc biệt là tại cuộc gặp giữa hai thủ tướng.
Bên lề hội nghị ASEAN 34 vừa qua, trong đó có triển khai các biện pháp tạo thuận lợi cho thương mại đầu tư.
Hướng tới mục tiêu kim ngạch 20 tỷ usd vào năm 2020 và cải thiện cán cân thương mại giữa hai nước.
Bộ trưởng Ngoại giao Thái Lan Don Pramudwinai khẳng định Thái Lan sẵn sàng ủng hộ Việt Nam thực hiện tốt vai trò.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đánh giá cao năng lực và tin tưởng rằng Việt Nam sẽ đảm đương tốt vai trò.
Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Na Uy Eriksen Soreide, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Soreide bày tỏ vui mừng.
Trước sự phát triển tích cực của quan hệ hai nước thời gian vừa qua, đặc biệt là sau chuyến thăm chính thức Na Uy của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tháng 5 năm 2019, nhất trí thúc đẩy đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với khối mậu dịch tự do châu Âu EFTA.
Bộ trưởng Sorede khẳng định Việt Nam là thị trường và đối tác quan trọng của Na Uy. Các doanh nghiệp Na Uy mong muốn mở rộng đầu tư và thành lập doanh nghiệp tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cảm ơn Na Uy đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Và nhất trí sẽ phối hợp chặt chẽ với Na Uy trong khuôn khổ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và các diễn đàn đa phương khác.